Tiếp Bộ trưởng Ngoại giao Triều Tiên Ri Yong Ho vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá cao ý nghĩa chuyến thăm Việt Nam của Bộ trưởng Ri Yong Ho.
Trong việc duy trì và củng cố quan hệ hữu nghị truyền thống giữa hai nước, đồng thời chúc mừng những thành tựu mà nhân dân Triều Tiên đã giành được.
Trong sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước 70 năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng và Chính phủ Triều Tiên.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng khẳng định Đảng, Chính phủ và nhân dân Việt Nam coi trọng quan hệ truyền thống với Triều Tiên.
Sẵn sàng cùng phía Triều Tiên thúc đẩy giao lưu, hợp tác trên các lĩnh vực phù hợp với tiềm năng và lợi ích của mỗi nước.
Luật pháp và trách nhiệm quốc tế, có lợi cho việc duy trì hòa bình, phát triển của khu vực.
Sẵn sàng chia sẻ với Triều Tiên những kinh nghiệm xây dựng và phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam phù hợp với nhu cầu của Triều Tiên.
Thủ tướng bày tỏ mong muốn các bên liên quan thúc đẩy đối thoại, tạo tiến triển thực chất.
Nhằm thúc đẩy giải quyết vấn đề phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên.
Khẳng định Việt Nam sẵn sàng đóng góp thiết thực trong tiến trình đối thoại giữa Triều Tiên và các bên liên quan.
Bộ trưởng Ri Yong Ho bày tỏ vui mừng sang thăm chính thức Việt Nam và được chứng kiến những thành tựu phát triển kinh tế xã hội.
và hội nhập quốc tế mà nhân dân Việt Nam đã đạt được trong thời gian qua.
Bộ trưởng Ri Yong Ho khẳng định lập trường nhất quán của Đảng, Chính phủ Triều Tiên.
Coi trọng và mong muốn thúc đẩy củng cố quan hệ hữu nghị truyền thống với Việt Nam.
Nhất trí phối hợp xem xét các biện pháp thích hợp để củng cố và phát triển quan hệ Triều Tiên Việt Nam phù hợp trong tình hình mới.